Tại tỉnh Quảng Nam, vừa khai mạc diễn đàn khuyến nông nông nghiệp với chủ đề.
Trồng rừng gỗ lớn liên kết chuỗi tại Quảng Nam.
Diễn đàn nhằm chia sẻ kinh nghiệm, định hướng, chính sách và giải pháp thúc đẩy.
Thực hiện chương trình trồng rừng gỗ lớn liên kết chuỗi tại tỉnh Quảng Nam trong thời gian tới.
Tại diễn đàn, các đại biểu đã tập trung đánh giá những hiệu quả mô hình trồng rừng lớn liên kết chuỗi.
Tại Quảng Nam, chia sẻ những kinh nghiệm thực trong việc chuyển đổi từ trồng rừng gỗ nhỏ.
Sang trồng rừng gỗ lớn có hiệu quả kinh tế cao trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Cách thúc đẩy và triển khai các cơ chế chính sách của nhà nước và của doanh nghiệp.
Hỗ trợ người dân trồng rừng gỗ lớn.
Ngoài ra, các đại biểu cũng tham gia thảo luận và đóng góp ý kiến.
Nhằm thúc đẩy phát triển chuỗi giá trị trồng rừng gỗ lớn theo hướng bền vững.
Tỉnh Quảng Nam có gần 770.000 ha đất lâm nghiệp, chiếm 72,8% diện tích tự nhiên.
Trong đó diện tích đất có rừng hơn 680.000 ha.
Hiện nay toàn tỉnh có 216.292 ha rừng trồng, trong đó có 157.301 ha rừng sản xuất.